Lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động công an thành phố Hà Nội đã chính thức ra quân triển khai xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông theo Nghị định 46 của Chính phủ.
Tiếp tục là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sáng ngày 1 tháng 8, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức tổng kiểm tra xử lý người điều khiển các phương tiện giao thông và xử phạt theo Nghị định 46 của Chính phủ.
Theo đó, có 183 nhóm hành vi vi phạm sẽ được tăng mức xử phạt.
Lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động đã ra quân đồng bộ trên khắp các tuyến đường của thủ đô.
Trong Nghị định 46 đã chỉ và đã nêu ra rất rõ các cái hành vi và các cái vi phạm của các cái nhóm sai phạm, trong đó các lĩnh vực cả vấn đề vận tải và đặc biệt các cái trường hợp mà tước giấy phép lái xe đối với lại người điều khiển phương tiện vi phạm các cái hành vi như không chấp hành sự kiểm tra kiểm soát của lực lượng thực thi nhiệm vụ và không chấp hành các cái đèn tín hiệu chỉ huy giao thông như vượt đèn đỏ. Thì tôi cho đây là một trong những cái hành vi vi phạm là nguyên nhân dẫn đến cái ùn tắc giao thông và cái tai nạn giao thông trên địa bàn cả nước.
Theo ghi nhận, tại ngã tư Tôn Thất Thuyết, Phạm Hùng, đoạn đối diện bến xe Mỹ Đình, lưu lượng phương tiện giao thông liên tục ở mức ùn ứ.
Chỉ một nhịp đèn giao thông mà lực lượng cảnh sát giao thông đã dừng phương tiện và xử lý 4 trường hợp vi phạm luật giao thông với hành vi không đội mũ bảo hiểm.
Có một số người thì người ta đã được thông tin đại chúng, người ta nghiên cứu thì người ta cũng nắm bắt được.
Còn một số người dân người ta khi mà chưa nắm bắt được cái thông tư cũng như là cái mức phạt thay đổi của Nghị định 46 thì chúng tôi ngoài vấn đề xử phạt còn có hình còn kèm theo là tuyên truyền cũng như là hướng dẫn phổ biến cho người ta biết và nắm bắt được là những cái nội dung, những cái lỗi vi phạm mà có cái sự thay đổi trước so với cái Nghị định 171.
Một khó khăn cho lực lượng cảnh sát giao thông khi xử lý vi phạm, đó là việc một số trường hợp người dân khi tham gia giao thông.
Mặc dù biết luật nhưng vẫn vi phạm. Mình biết là không đội mũ là sai, nhưng mà vì lý do là giờ xe nó đang bị tắc đường ngoài kia, nó không đi được thì bọn em là.
Có thể nói, trước tình trạng người tham gia giao thông và số vụ tai nạn giao thông.
Ngày càng tăng như hiện nay thì sự ra đời của Nghị định 46 cũng như sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng.
Sẽ phần nào tạo sự răn đe và nâng cao ý thức của người dân khi tham gia giao thông.
Tuy nhiên, ý thức chấp hành luật giao thông của người dân vẫn là yếu tố cốt lõi.
Để có thể đánh giá việc thực hiện Nghị định 46 có hiệu quả hay không.